Nhà hát kịch Việt Nam đã tổ chức công diễn tác phẩm mới Nghêu Sò Ốc Hến.
Tác phẩm đã làm cho người xem thích thú khi đả kích thói tham lam bòn rút dân đen của tầng lớp quan lại trong xã hội phong kiến.
Nhà hát kịch Việt Nam công diễn vở Nghêu Sò Ốc Hến trong tuần qua do nghệ sĩ ưu tú Lâm Tùng đạo diễn.
Bốn nhân vật chính của tác phẩm Thầy bói Nghêu gian trá, Ốc lưu manh trộm cướp, Trùm sò ác bá, Thị Hến lẳng lơ điêu ngoa, khắc họa đầy đủ diện mạo bức tranh làng quê phong kiến buổi suy tàn.
Vốn là vở tuồng tích dân gian, khi chuyển qua ngôn ngữ kịch nói, tác phẩm thêm thắt nhiều đoạn đối thoại, độc thoại gây cười.
Tôi rất vinh dự được nhà hát giao cho dàn dựng phục hồi lại cái vở diễn Nghêu Sò Ốc Hến.
Một trong những cái tích trò dân gian rất là nổi tiếng.
Đây là một cái thách thức, một cái điều rất là thú vị để tôi được thử mình, được khám phá và được thể hiện cái nhìn của tôi về nghêu sò trong cái giai đoạn hiện nay.
Thế thì dựa trên cái tích trò rất hay rồi, rồi những cái nhân vật, những cái số phận ấy rất là thú vị và tôi cũng có biên tập lại một chút ít để cho nó phù hợp với cái không khí thời đại bây giờ.
Cộng với tôi đưa những cái.
Tình tiết, những cái ứng xử, lối suy nghĩ của người bây giờ vào cái vở kịch để cho nó có cái hơi thở mới, vẫn trên cái tích trò cũ nhưng lại hơi thở mới.
Ngoài tiếng cười sảng khoái, tác phẩm cũng nói lên nỗi khổ, khát khao của người dân qua cuộc trò chuyện ngắn ngủi giữa ốc và hến.
Ốc Út Hận vì là thanh niên sức dài vai rộng, nhưng ruộng trâu không có, phải theo nghề đào tường khoét vách mưu sinh.
hến giải bày nỗi khổ
Đến giãi bày nỗi khổ của người đàn bà góa, chân yếu tay mềm, bị nhiều kẻ dòm ngó, trêu hoa, ghẹo nguyệt.
Nghêu sò ốc hến là vở tuồng dân gian nổi tiếng, được cho là xuất phát từ Quảng Nam.
Sau lan truyền đến Bình Định, vở kịch đã nhiều lần được các đoàn nghệ thuật của các tỉnh, thành phố ở phía Bắc và phía Nam dàn dựng dưới nhiều hình thức như tuồng, chèo, cải lương.
Tuổi trẻ cũng đã dàn dựng vở kịch Thị Hến lấy chất liệu từ tích Nghêu Sò Ốc Hến năm 2000.